Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Ký kết hiệp định CPTPP mở ra một thị trường gần 500 triệu dân với thuế suất hàng loạt sản phẩm về 0%.
Đã nhận được rất nhiều đánh giá tích cực từ các chuyên gia kinh tế cũng như các nhà đầu tư.
Và ngay cả các doanh nghiệp, chủ thể chính chịu sự tác động của hiệp định này cũng đang đón nhận hết sức tích cực.
Trong chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này.
Trước hết, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần.
Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành quyết định phê duyệt đề án đẩy mạnh thanh toán qua ngân hàng đối với các dịch vụ công.
Bao gồm thuế, điện nước, học phí, viện phí và chi trả các chương trình an sinh xã hội.
Chính phủ đặt mục tiêu đến năm 2020 đối với dịch vụ thu ngân sách.
Có 80% giao dịch nộp thuế tại các thành phố trực thuộc trung ương, thành phố thuộc tỉnh.
Thực hiện qua ngân hàng.
Kho bạc nhà nước các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, kho bạc nhà nước quận, thành phố, thị xã thuộc tỉnh.
Thành phố trực thuộc trung ương có thiết bị chấp nhận thẻ ngân hàng phục vụ việc thu ngân sách.
Đối với dịch vụ thanh toán tiền học phí, phấn đấu 100% trường đại học cao đẳng chấp nhận thanh toán học phí qua ngân hàng.
Số sinh viên tại các trường học cao đẳng nộp học phí qua ngân hàng.
Riêng dịch vụ thanh toán viện phí, phấn đấu 50% bệnh viện tại các thành phố lớn chấp nhận thanh toán viện phí qua ngân hàng.
Để đẩy mạnh hoạt động thanh toán qua ngân hàng, đề án đã đưa ra nhiều giải pháp mở rộng thêm mạng lưới thiết bị chấp nhận thanh toán thẻ.
Tại các đơn vị kho bạc nhà nước, các bệnh viện, trường học.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa ký ban hành Nghị định số 27 năm 2018 sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Nghị định số 72 năm 2013 của Chính phủ về quản lý, cung cấp, sử dụng dịch vụ Internet và thông tin trên mạng.
Mục tiêu của nghị định nhằm cắt giảm điều kiện kinh doanh, thủ tục hành chính, tạo thuận lợi cho môi trường đầu tư cho doanh nghiệp.
Cụ thể, đối với lĩnh vực thông tin điện tử, Nghị định 27 đã cắt bỏ 11 điều kiện đăng ký kinh doanh, 13 thủ tục hành chính và giảm 6 thủ tục hành chính.
Giảm 4 thủ tục trong lĩnh vực cung cấp dịch vụ trò chơi điện tử trên mạng.
Nghị định 27 năm 2018 cũng quy định rút ngắn thời gian cấp giấy phép thiết lập trang thông tin điện tử tổng hợp từ 15 ngày làm việc xuống còn 10 ngày làm việc.
Và từ 30 ngày làm việc xuống còn 30 ngày đối với hồ sơ cấp phép thiết lập mạng xã hội, hồ sơ cấp phép trò chơi điện tử.
Ngoài ra, để nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước trong lĩnh vực thông tin điện tử.
Nghị định 27 cũng bổ sung quy định về thu hồi giấy phép thiết lập trang thông tin điện tử tổng hợp, giấy phép thiết lập mạng xã hội trong các trường hợp vi phạm quy định tại Nghị định 72 năm 2000.
Nhằm đánh giá kết quả cải thiện môi trường kinh doanh trong giai đoạn 2014-2017, hướng tới những nội dung nhiệm vụ năm 2018 và các năm tiếp theo.
Vừa qua tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị quốc tế cải thiện vượt bậc môi trường kinh doanh nhằm nâng cao chất lượng và tốc độ tăng trưởng.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam tới tham dự và chủ trì hội nghị.
Cải thiện môi trường kinh doanh, nâng cao chất lượng tăng trưởng luôn là trọng tâm ưu tiên của chính phủ trong những năm qua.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
Đây là nỗ lực thực hiện đột phá chiến lược về thể chế mà trọng tâm là cải cách quy định, thủ tục hành chính, cải thiện môi trường kinh doanh.

Năm gần đây, thứ hạng môi trường kinh doanh của Việt Nam liên tục được cải thiện.
Tuy vậy, tốc độ triển khai thực hiện chưa đồng đều, một số nơi thực hiện còn rất chậm, chưa thu hẹp được khoảng cách về chất lượng môi trường kinh doanh và năng lực cạnh tranh so với các quốc gia trong khu vực.
Chúng ta đã có 30 năm đổi mới mà gần đây thì chính phủ chỉ đạo rất là quyết liệt.
chúng ta phải tiếp tục làm sao tạo điều kiện
Chúng ta phải tiếp tục làm sao tạo cái điều kiện thuận lợi nhất để cho mọi người dân đóng góp, sáng tạo, phát huy được cái giá trị của mình.
Làm sao để mọi người dân đều mong muốn, và khi mong muốn rồi thì đều được có thông tin đầy đủ, được hỗ trợ cần thiết theo pháp luật và phù hợp với thông lệ thế giới để khởi nghiệp được.
Khởi nghiệp theo nghĩa Việt Nam tức là bắt đầu cái khởi sự kinh doanh.
Để chúng ta cố gắng là có được 1 triệu doanh nghiệp trong thời gian gần nhất.
Năm 2018, Chính phủ tiếp tục đặt mục tiêu cao hơn, toàn diện hơn.
Dự thảo nghị quyết 19 2018 hiện đang gửi các bộ ngành địa phương để lấy ý kiến, sẽ duy trì mục tiêu về cải thiện môi trường kinh doanh, nhấn mạnh cải cách điều kiện kinh doanh và quản lý chuyên ngành.
Bổ sung thêm mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp nâng cao năng lực cạnh tranh ngành logistics và ngành du lịch để hỗ trợ tái cơ cấu kinh tế nói chung và cơ cấu ngành nói riêng.
Thúc đẩy tăng năng suất lao động, sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Các quy định về nguyên tắc xây dựng thang lương, bảng lương, định mức lao động hiện hành được đánh giá là đang làm triệt tiêu thương lượng, thỏa thuận tiền lương trong doanh nghiệp.
Theo nguyên tắc thị trường. Do đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang xây dựng quy định mới theo hướng nhà nước sẽ giảm dần và tiến đến không can thiệp vào xây dựng thang bảng lương, định mức lao động của doanh nghiệp.
Theo dự thảo, Bộ đưa ra hai phương án.
Phương án 1.
Việc xây dựng thang lương, bảng lương được quy định mang tính chất định tính để doanh nghiệp và công đoàn cơ sở thương lượng, xác định giá trị cụ thể.
Phương án 2.
Giảm khoảng cách giữa các bậc lương từ 5% xuống 3%.
Bộ cũng đề xuất giảm quy định mức lương của lao động qua đào tạo từ cao hơn 7% xuống còn 5%.
Đối với quy định mức lương của người lao động làm công việc có điều kiện lao động nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm phải cao hơn ít nhất 5.
phương án một
Hoặc 7%. Phương án 1, quy định mang tính chất định tính để doanh nghiệp và công đoàn cơ sở thương lượng, xác định giá trị cụ thể.
Phương án 2.
Giảm mức từ 7% xuống 5%, từ 5% xuống 3%.
Dự thảo sẽ tiếp tục được lấy ý kiến trên website của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đến hết ngày 28 tháng 4.
Liên quan đến việc lãnh đạo công ty Texuavina, khu công nghiệp Bàu Xéo, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai rời khỏi Việt Nam để lại hàng chục tỷ đồng nợ bảo hiểm và lương công nhân.
Đến nay, hơn 1.700 công nhân công ty Texwell Vina đã được nhận số bảo hiểm xã hội, trong đó hơn 600 người đã tìm được việc làm mới.
Sau khi công nhân làm đơn đề nghị chấm dứt hợp đồng theo hướng dẫn của tổ công tác, hơn 1.700 công nhân đã nhận lại sổ bảo hiểm xã hội để xin vào làm ở các công ty khác trên địa bàn.
Đến nay có 15 doanh nghiệp đồng ý nhận công nhân công ty Techwell Vina vào làm việc với thu nhập khởi điểm hơn 5 triệu đồng một tháng.
Khoảng 3 ngày qua, hơn 600 công nhân công ty Techwell Vina.
Đã được một doanh nghiệp tại huyện Trảng Bom ký hợp đồng lao động, số còn lại đã nộp hồ sơ ở nhiều công ty, dự kiến sẽ đi làm trong những ngày tới.
Theo số liệu thống kê từ Tổng cục Hải quan, đến thời điểm ngày 11 tháng 3 năm 2018 đã có 10 trên 35 cục hải quan tỉnh, thành phố đạt số thu ngân sách nhà nước trên 1.000 tỷ đồng.
Trong đó dẫn đầu là Cục Hải quan Tp Hcm với số thu ngân sách nhà nước là hơn 17 tỷ đồng.
Năm 2018 là năm thuế xuất thuế nhập khẩu theo các hiệp định thương mại FTA cắt giảm mạnh.
Số thu ngân sách nhà nước của ngành hải quan chịu ảnh hưởng giảm thu của việc tiếp tục thực hiện sâu rộng hơn nữa các cam kết FTA đã rõ nét.
Trong 2 tháng đầu năm 2018, kim ngạch xuất nhập khẩu có thuế tăng 12,5% so với cùng kỳ năm trước, nhưng số thu ngân sách nhà nước của ngành hải quan chỉ tăng 3,1% so với cùng kỳ.
Mặt hàng tác động nhiều nhất tới số thu ngân sách nhà nước của ngành hải quan trong 2 tháng đầu năm là mặt hàng ô tô nguyên chiếc các loại.
Nhận diện được những khó khăn tác động tới số thu ngân sách nhà nước, ngành hải quan đã và đang quyết liệt thực hiện mọi biện pháp chống thất thu ngân sách, triển khai công tác thu ngân sách nhà nước.
Tại các địa phương, các cục hải quan đã xây dựng chương trình hành động riêng tùy thuộc vào đặc điểm tình hình kinh tế mỗi địa phương, đề ra giải pháp khai thác và quản lý tốt nguồn thu, phấn đấu hoàn thành chỉ tiêu được giao, không để nợ đọng. Cũng theo.